Như vậy là chuỗi ngày thời tiết khá dễ chịu đã sắp kết thúc.
Bởi khoảng chiều nay, không khí lạnh tăng cường sẽ bắt đầu ảnh hưởng đến các tỉnh ở vùng núi phía Đông Bắc Bộ.
Kết hợp với rãnh gió trên cao gây mưa rào rải rác, cục bộ có điểm có mưa vừa đến mưa to.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra tố lốc cũng như gió giật mạnh.
Do có mưa nên nền nhiệt cũng giảm nhanh chóng trong ngày mai.
giao động là từ 11 đến 17 độ, trời rét đậm và tiếp tục giảm hơn.
Ở ngưỡng rét hại, vùng núi cao có nguy cơ xảy ra mưa tuyết và băng giá.
Tương tự tại các tỉnh thành ở phía Tây Bắc Bộ từ đêm nay cũng có mưa rông rải rác.
Cục bộ có mưa vừa đến mưa to.
Trong mưa rông cần đề phòng với tố lốc cũng như gió giật mạnh.
Nền nhiệt tại đây cũng giảm nhanh ở ngưỡng rét đậm rét hại.
Thậm chí là vùng núi cao có thể xảy ra mưa tuyết và băng giá.
Quý vị nên đặc biệt lưu ý mặc ấm trong điều kiện thời tiết rét đậm rét hại để đảm bảo sức khỏe.
Do ảnh hưởng của khối không khí lạnh nên mưa cũng xuất hiện trước hết ở các tỉnh Bắc Trung Bộ.
Sau đó thì sẽ lan dần xuống.
Khu vực này thì cũng có mưa, mưa rào và rông.
Trong mưa rông thì cũng cần đề phòng có gió giật mạnh.
Cũng do tác động của khối không khí lạnh mạnh nên nền nhiệt tại khu vực này cũng giảm mạnh.
Rét đậm rét hại sẽ xuất hiện ở các tỉnh Bắc Trung Bộ.
Riêng Thanh Hóa có thể xảy ra rét hại.
Còn đối với khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Trời ở ngưỡng rét về đêm và sáng.
Ở các tỉnh phía Bắc như Đà Nẵng, Quảng Nam.
Còn ban ngày thì nhiệt độ trưa chiều ở phía Bắc.
Trong khoảng là từ 22 đến 25 độ.
Ở phía Nam là từ 28 đến 31 độ.
Với các tỉnh thuộc khu vực Tây Nguyên trong những ngày tới.
Cũng do tác động của khối không khí lạnh.
Nên mưa có thể xảy ra rải rác tại một số tỉnh thuộc Bắc Tây Nguyên.
Như là Con Tum, Gia Lai.
Nền nhiệt ban ngày tại khu vực này cũng có xu hướng giảm nhẹ.
Còn đối với khu vực Nam Bộ.
Mưa rông cục bộ tiếp tục có thể xảy ra.
Vào chiều tối.
Ban ngày trời có nắng với nhiệt độ cao nhất trong ngày.
Trong khoảng là từ 32 đến 35 độ.
Sau đó thì có xu hướng giảm nhẹ từ 1 đến 2 độ.
Trong 2 ngày tiếp theo.